Của mình. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phan Văn Huân, trú tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội về tội giết người.
Trước đó vào ngày 30 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương nhận được tin báo về vụ xô xát nghiêm trọng xảy ra tại thôn Lấu Khê, xã Hiệp Cát, huyện Nam Sách, dẫn đến một người tử vong.
Đáng nói nạn nhân và hung thủ là anh em ruột.
Nguyên nhân được xác định là do mâu thuẫn lâu ngày không được hóa giải.
Cộng thêm men rượu nên giữa hai anh em xảy ra xô xát.
Huân đã dùng dao tự chế đâm liên tiếp vào người em trai làm nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Huân đã đến công an xã Hiệp Cát đầu thú.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Mạnh Phi, trú tại thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 30 tháng 6, trong lúc đi mua sắm thuốc uống thì Phi đi ngang qua nhà bà Trung Thị Khoảnh ở thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới.
Thì thấy gần cửa nhà bà Khoảnh đang cắm sạc một chiếc điện thoại di động hiệu iPhone 12 Pro Max trị giá khoảng 20 triệu đồng.
Nên đã nảy sinh ý định lấy trộm.
Đối tượng đã nhanh chóng lẻn vào trộm chiếc điện thoại rồi tẩu thoát.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng.
Công an thị trấn Mỹ Luông đã tiến hành xác minh và sàng lọc các đối tượng nghi vấn.
Qua trích xuất camera an ninh, lực lượng công an đã phát hiện Phi là đối tượng nghi vấn nên mời lên cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Mạnh Phi đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Các lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long vừa bắt quả tang một nhóm đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền trên mạng.
Có nhà cái đặt tại.
các lực lượng công an tỉnh vĩnh long vừa bắt quả tang một nhóm đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền trên mạng
các lực lượng công an tỉnh vĩnh long vừa bắt quả tang một nhóm đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền trên mạng
Tuổi, quốc tịch Trung Quốc, là đối tượng có lệnh truy nã quốc tế của tổ chức Interpol.
Và lệnh tạm giam của công an thành phố Tây An, Trung Quốc với tội danh đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Sau khi xác định đây là đối tượng truy nã nguy hiểm đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh đã xây dựng kế hoạch và triển khai phương án tổ chức truy bắt thành công đối tượng Xuân Lây, đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Quá trình làm việc, đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật tại Trung Quốc.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính về xuất nhập cảnh đối với Xuân Lây.
Tổ chức bàn giao đối tượng cho Cục Cảnh sát Hình sự để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, mới đây Công an thành phố Hà Nội cho biết đơn vị vừa triệt phá thành công băng nhóm tội phạm.
Có tổ chức chuyên trộm cắp tài sản, đặc biệt đó là xe máy, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tổ chức đánh bạc, đánh bạc, cho vay lãi nặng.
Tổ chức sử dụng ma túy và cưỡng đoạt tài sản do ba đối tượng là anh em ruột cầm đầu.
Bao gồm Nguyễn Quang Long, Nguyễn Quang Định và Nguyễn Quang Thanh.
Lực lượng chức năng cũng đã thu giữ hàng chục xe máy hạng sang là tang vật của các vụ trộm.
Được các đối tượng cất giấu tại xã Xuân Dương, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Chuyên án mang bí số 063B được Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đấu tranh thành công.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với 26 đối tượng, thu giữ 48 xe máy.
Cùng nhiều loại ma túy như ketamin, methamphetamine, súng, 100 viên đầu đạn và các tài liệu có liên quan.
Trong quá trình tổ chức đấu tranh ổ nhóm này thì yêu cầu nghiệp vụ đặt ra là chúng tôi phải bắt giữ được.
Những đối tượng gây án, những đối tượng trộm cắp tiêu thụ và đặc biệt là với những đối tượng cầm đầu trong ổ nhóm này.
Ngoài ra chúng tôi phải bóc gỡ các đường dây tiêu thụ khác ở các tỉnh thành khác trong địa bàn toàn quốc.
Theo báo cáo điều tra, lực lượng chức năng đã xác định được địa bàn các đối tượng tiêu thụ xe máy mở rộng trên nhiều tỉnh thành.
Như Bắc Ninh, Bắc Giang, Quảng Ninh, Thái Bình, Nam Định, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Thậm chí còn vận chuyển tới các tỉnh giáp biên giới để bán sang các nước láng giềng.
Để có nguồn hàng, các đối tượng trộm cắp tài sản thường chia thành các cặp đôi.
Điều khiển xe máy đi đến các quận trên địa bàn Hà Nội.
Thấy phương tiện của người dân để sơ hở, chúng sẽ nhanh chóng thực hiện hành vi phạm tội.
Có nhiệm vụ là đi ăn cắp xe trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thì bị can có Nguyễn cùng bị can Nguyễn Đình Hằng rủ nhau đi ăn cắp xe.
Bị can Hằng có đến đón bị can đi ăn cắp xe.
Thì bị can Hằng có đưa cho bị can bộ vam phá khóa.
Bị can thường thường phát hiện xe sơ hở thì bị can xuống thực hiện trong vòng 5 giây.
Khi bị can lấy được xe về thì bị can về làng tiêu thụ.
Để bán cho một người tên là Nguyễn Quang Định.
Bán cho người là Nguyễn Quang Định.
Mang về làng Xuân Tương, Kim Lũ, Sóc Sơn, Hà Nội.
Không chỉ khởi tố nhóm đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Từ ngày 7 tháng 6 đến nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ hành vi phạm tội.
Ra quyết định khởi tố 10 vụ án hình sự.
Với các nhóm đối tượng như tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Sử dụng trái phép chất ma túy và cưỡng đoạt tài sản.
Chúng tôi đã đồng loạt triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ và các công an các quận huyện thị xã.
Để triệt phá thành công.
Qua cái việc bắt giữ, xử lý các đối tượng thành công của chuyên án.
Chúng tôi thấy cũng là bài học cảnh tỉnh cho những đối tượng khác.
Có ý định phạm tội hoặc thực hiện hành vi phạm tội.
Thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục bắt giữ để xử lý nghiêm.
Đây là ổ nhóm hoạt động tinh vi.
Có dấu hiệu hình thành băng nhóm tội phạm.
Vì vậy, chuyên án thành công đã góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự địa bàn.
nhận được sự phát triển
Quan tâm ủng hộ của quần chúng nhân dân.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Xử lý nghiêm các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.